Thưa quý vị, nửa đầu nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Đất nước ta phải đối mặt với hàng loạt khó khăn thách thức.
Nhưng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã nỗ lực đạt nhiều thành quả quan trọng. Trong thành công chung đó có đóng góp không nhỏ của lực lượng Công an Nhân dân. Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị cùng theo dõi. Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa Bộ trưởng, tại Hội nghị Đảng ủy Công an Trung ương 6 tháng đầu năm 2023, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã biểu dương và ghi nhận, đánh giá Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an là đơn vị gương mẫu đi đầu trong triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng. Vậy xin Bộ trưởng cho biết Đảng ủy Công an Trung ương đã có những chỉ đạo cụ thể như thế nào để triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng được hiệu quả? Đảng ủy Công an Trung ương đã đổi mới mạnh mẽ phương thức lãnh đạo, lề lối làm việc, gương mẫu đi đầu trên các mặt công tác, đã quán triệt và triển khai nghị quyết Đại hội lần thứ 13 của Đảng, cụ thể hóa và chỉ đạo triển khai quyết liệt, hiệu quả từ tư duy nhận thức mới về an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh quốc gia. Gương mẫu đi đầu trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, trước hết là phòng chống tham nhũng tiêu cực ngay trong nội bộ lực lượng Công an Nhân dân. Gương mẫu đi
trong thành công chung đó có đóng góp không nhỏ của lực lượng công an nhân dân

bộ trưởng bộ công an đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình công an nhân dân
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội. Vâng, như vậy là trong nửa nhiệm kỳ vừa qua, chúng ta đã đạt được rất nhiều kết quả đáng ghi.